Tối ngày 21 tháng 7 tại thành phố Thanh Hóa, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức lễ khai mạc hội thi tuyên truyền về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam.
Hội thi có sự tham gia của 11 tỉnh thành phố phía Bắc với mục tiêu nhằm phát huy tính sáng tạo.
Của các đơn vị tuyên truyền, đặc biệt là loại hình tuyên truyền lưu động về chủ quyền biển đảo.
Trong 3 ngày diễn ra hội thi, 11 đội sẽ tham gia nhiều hoạt động như thi tiểu phẩm.
Thông qua các loại hình nghệ thuật sân khấu, kịch nói, thi triển lãm ảnh, thi xe tuyên truyền cổ động.
Và tổ chức diễu hành qua các tuyến đường tại thành phố Thanh Hóa.